Hiện tỉnh Đồng Nai đang áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Nhiều khu vực phải phong tỏa, nhiều chốt tạm thời đã được thiết lập.
Trong những ngày qua, lực lượng chức năng đã không quản ngại vất vả.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ, ghi nhận tại huyện Cẩm Mỹ.
Khu vực Đông Nam Bộ đang vào mùa mưa.
Các cơn mưa lớn kéo dài đã ảnh hưởng rất lớn tại các điểm trực chốt.
Huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Do đặc điểm chung các chốt được thành lập gần bìa lô cao su.
Khi có mưa lớn đổ về đã làm các chốt ngập trong nước.
Do là điều kiện mưa bão kéo dài.
Đồng thời là trang bị về cơ sở vật chất mới chỉ mang tính chất tương đối.
Lực lượng công an đã khắc phục khó khăn.
Duy trì bám chốt để khắc phục trong bão lũ.
Đối với ban trị sự xã thì làm công tác tư tưởng cho anh em.
Và hướng dẫn khử khuẩn 5K, thực hiện theo 5K.
Hiện nay, huyện Cẩm Mỹ ghi nhận 43 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Đã có 5 khu vực phong tỏa tại các xã Nhân Nghĩa, Xuân Đường, Xuân Mỹ.
Cơ quan chức năng đã lập các chốt túc trực 24 trên 24.
Ngoài kiểm soát, các chốt trực còn có nhiệm vụ nhận hỗ trợ vận chuyển hàng hóa.
Của các đơn vị mạnh thường quân cho khu vực bị phong tỏa.
Đối với các anh em trực chốt thì nhìn chung tôi phân công.
Anh em là chấp hành và cũng rất là tốt.
Thì Đảng ủy, ủy ban, rồi ban chỉ đạo cũng đã có thường xuyên.
Đi động viên anh em, thăm gặp anh em.
Rồi tháo gỡ những cái.
Đặc biệt là cái chỗ ở.
Thì chúng tôi cũng đã vận động là bà con xung quanh khu vực là chốt.
Tạo điều kiện tối đa.
Điện, nước, bàn ghế.
Để trú ẩn những cái lúc mưa to gió lớn.
Có thể nói đối mặt với nhiều thách thức từ thời tiết dịch bệnh.
Nhưng lực lượng tuyến đầu của huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai vẫn ngày đêm túc trực.
Sự chung sức đồng lòng của người dân đã tiếp thêm sức mạnh.
Làm các phòng tuyến Covid-19 này thêm vững chắc.